Các nhà chức trách Đức đã cho phép thử nghiệm lâm sàng trên người một loại vaccine do công ty công nghệ BioNTech của nước này phát triển.
Được đánh giá là có tiềm năng ngừa được bệnh COVID-19. Đây là vaccine đầu tiên tại Đức và là vaccine thứ tư trên thế giới được cấp phép để thử nghiệm trên người.
Cơ quan quản lý vaccine Đức cho biết trong giai đoạn 1, thử nghiệm vaccine BNT 162 sẽ được tiến hành ở 200 người khỏe mạnh trong độ tuổi từ 18 đến 55 tuổi.
Trong giai đoạn 2, quy mô thử nghiệm sẽ mở rộng sang những nhóm người có nguy cơ mắc bệnh cao hơn.
Công ty BioNTech cho biết đang phối hợp với đại gia dược phẩm Pfizer để phát triển vaccine BNT162.
Các công ty này có kế hoạch tiến hành thử nghiệm vaccine này trên người tại Mỹ ngay khi nhà chức trách nước này cấp phép.